Tại thành phố Cần Thơ, hiện địa phương này đang có nguy cơ sạt lở rất cao do đồng bằng sông Cửu Long vào đợt triều cường kết hợp với lũ đầu nguồn đổ về đã gây ra tình trạng ngập nặng tại nhiều địa phương vùng hạ lưu.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay, thành phố Cần Thơ đã xảy ra 16 điểm sạt lở với tổng chiều dài 586 m, thiệt hại hơn 33 tỷ đồng.
Qua khảo sát, tổng chiều dài đoạn có nguy cơ sạt lở lên tới hơn 154.000 mét và cần phải di rời hơn 18.000 người dân sống ven sông rạch.
Nhằm tìm giải pháp đối phó, thành phố Cần Thơ đã phối hợp với Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam tiến hành kiểm tra các công trình chống sạt lở.
Đồng thời cũng triển khai đề án quy hoạch phòng chống sạt lở các sông rạch trên địa bàn thành phố Cần Thơ.